Ngày 19 tháng 4, tổ công tác liên ngành gồm Công an huyện Vĩnh Bảo, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng.
Và Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng kiểm tra, phát hiện xe ô tô cứu thương đang vận chuyển 7.500 khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe khai nhận trở thuê số khẩu trang trên cho một xưởng may gia công tại xã Quang Phục, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Kiểm tra tại xưởng may, cơ quan công an phát hiện thêm 55 vỏ hộp và hàng nghìn chiếc khẩu trang chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Để khẩu trang được đưa đi tiêu thụ chót lọt, chủ xưởng may Nguyễn Thị Nga thuê xe cứu thương vận chuyển hàng hóa.
Theo lực lượng công an, việc lợi dụng xe cứu thương chở hàng lậu là một thủ đoạn mới để qua mặt lực lượng chức năng.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.